Nhằm đáp trả hành động không thân thiện của Ba Lan trục xuất các nhà ngoại giao Nga.
Moscow đã trục xuất 45 nhà ngoại giao Ba Lan.
Những nhà ngoại giao này sẽ phải rời khỏi Nga trước ngày 13 tháng 4.
Đồng thời Moscow bày tỏ phản đối mạnh mẽ với Warsaw do tuyên bố vô lý.
Đối với 45 nhân viên cơ quan đại diện nước ngoài của Nga tại Ba Lan.
Thông tin này cũng đã được Bộ Ngoại giao Ba Lan xác nhận.
Theo Bộ trưởng Ngoại giao Ba Lan, quyết định của Nga không phải là điều bất ngờ.
Bởi khi trục xuất 45 nhà ngoại giao của Nga, Ba Lan đã xác định trước về một nguyên tắc.
Có đi có lại trong quan hệ giữa các quốc gia.
Bộ Ngoại giao Nga đã gọi quyết định trước đó của Ba Lan trục xuất các nhà ngoại giao Nga.
Là động thái có chủ đích, phá hủy hoàn toàn quan hệ song phương và Warsaw phải chịu toàn bộ trách nhiệm.
Mặc dù vậy, quan hệ ngoại giao giữa hai nước vẫn được duy trì.
Đại sứ quán Liên bang Nga tại Warsaw, bộ phận lãnh sự cũng như tổng lãnh sự quán.
Tại Krakow, Gdansk và Poland vẫn tiếp tục làm việc.